các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoặc ngược lại, hãy thì thầm với anh ấy những điều bạn không muốn. 2. Cằn nhằn. Trái với thái cực im lặng, có những phụ nữ lại liên tục dùng khoảnh khắc gần gũi để cằn nhằn, tranh thủ trách mắng hoặc thậm chí dằn mặt chàng vì một điều gì đó. Nếu bạn làm điều này liên tục, hứng thú của chàng sẽ nguội tắt. 3. Chỉ đạo hành động của chàng. Đàn ông thường có xu hướng làm lãnh đạo, vì thế họ không thích bị người khác chỉ đạo hay làm theo lệnh. Đặc biệt, trong
Nam giới lại càng muốn thể hiện bản lĩnh của mình với nửa kia.
Do đó, những lời hướng dẫn hay chỉ đạo của nàng như.
Đừng làm như vậy, anh phải làm như thế này sẽ khiến chàng vô cùng khó chịu và mất hứng.
Tất nhiên là bạn sẽ có những sở thích nhất định của mình.
Nhưng hãy giải thích với chàng trước khi hai người nhập cuộc nhé.
Nếu bạn cứ tiếp tục kiểm soát những hành động của chàng thì sẽ khiến cho anh ấy bị mất hứng trầm trọng đấy.
Ánh mắt vô cảm.
Đàn ông không cảm thấy thoải mái khi đang trên giường bạn tình của mình luôn nhìn xuống giường.
Dõi mắt chằm chằm vào cơ thể anh hoặc nhìn vào tường, trần nhà.
Anh sẽ nghĩ rằng bạn hoài nghi hoặc cảm thấy chán chuyện ấy.
Luôn ở thế bị động.
Bị động sẽ khiến chàng cảm thấy mạnh mẽ khi là người đi chinh phục.
Tuy nhiên, không phải là chàng trai nào cũng muốn bạn mãi là con mèo ngoan hiền.
Hãy lẳng lơ một chút, chủ động một chút dễ khiến chàng bất ngờ hoặc đơn giản khiến chàng không nhàm chán.
Không tập trung vào cuộc yêu.
Đây là điều dễ xảy ra với nhiều chị em.
Cuộc sống thường có nhiều điều khiến chị em lo.
Lắng, nhưng đó không phải là lúc để nghĩ đến những hóa đơn.
Đến chuyện con bị điểm kém, đến chuyện đồng nghiệp nói xấu, đến chuyện tiền lương hàng tháng.
Khi gần gũi, hãy tập trung toàn bộ cơ thể, tâm trí của bạn vào cuộc yêu.
Như vậy, các bạn sẽ có được cuộc yêu chất lượng.
Để cơ thể được tái tạo, được trẻ trung và được trả năng lượng.
Giọng nói khô khan.
Không cần phải là lướt, nhưng hãy cố gắng nói những câu có nghĩa khác mà chàng mong muốn được nghe nhất.
Trong quá trình quan hệ, hãy tận dụng hơi thở của mình.
Một cách hiệu quả, đây là vũ khí giúp tăng hưng phấn cho chàng.
Đồng thời lại là bí quyết để lên đỉnh nhanh và kéo dài cho nàng.
Đặt giới hạn thời gian trước khi yêu.
Đàn ông cực ghét điều này khi yêu.
Do vậy, nếu có việc bận thì chị em nên thẳng thắn từ chối lời mời gọi.
Chứ đừng chấp nhận yêu một cách hờ hững, vội vàng.
Nếu các nàng vẫn nhận lời gần gũi khi tâm trạng không thoải mái.
Và đặt ra giới hạn cho cuộc yêu, đối phương sẽ cảm thấy không được tôn trọng.